Trong đó có cả thủ đô Hà Nội thì nhận được nhiều mây ẩm hơn nên có mưa rào và rông xảy ra bất cứ vào thời điểm nào trong ngày.
Nhiệt độ vì thế cũng sẽ không cao, chỉ khoảng là 31 đến 33 độ.
Còn đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ có thể cao hơn, giao động trong khoảng 32 đến 34 độ.
Mang đến cảm giác hơi oi bức một chút về trưa và chiều.
Sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.